Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ ba, đợt 2 theo hình thức tập trung tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Trong ngày làm việc này, Quốc hội biểu quyết thông qua nhiều nội dung quan trọng.
Buổi sáng Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Theo hợp đồng sửa đổi, dự án luật thỏa thuận quốc tế, dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Buổi chiều, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường thông qua nghị quyết chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2021.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020, thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Thông qua nghị quyết về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp với đại đa số đại biểu tán thành.